Thưa quý vị, như vậy là ngày 9 tháng 8 vừa qua, các trường đại học đều đã công bố điểm chuẩn theo phương án xét kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Nhìn chung do phổ điểm thi năm nay cao hơn so với năm trước nên điểm chuẩn của các trường top trên và top giữa đều tăng, thậm chí có ngành tăng đột biến.
Thế nhưng bên cạnh các trường có mức điểm chuẩn cao thì vẫn còn rất nhiều trường có mức điểm chuẩn thấp.
Điểm trúng tuyển năm nay có tăng nhẹ so với năm ngoái. Cụ thể, trường Đại học Y Hà Nội là trường có điểm chuẩn tuyển sinh thuộc top cao.
Điểm chuẩn năm nay của trường công bố là từ 19,9 đến 26,75 điểm, cao nhất là ngành y khoa và thấp nhất là ngành y tế công cộng.
Đặc biệt, điểm sàn năm nay cũng thể hiện sự phân tầng chất lượng cho cả hệ thống.
Có những trường lấy từ 13, 14 điểm, nhưng cũng có những trường lấy 23, 24 điểm trở lên.
Độ chênh về điểm chuẩn giữa các nhóm trường thể hiện chính sách.
Chất lượng và uy tín của từng trường. Từ năm 2018, Bộ Giáo dục và Đào tạo không còn đưa ra quy định chung về điểm sàn xét tuyển cho các trường, trừ khối ngành đặc thù là sư phạm và sức khỏe.
Trên cơ sở đó, 2 năm nay, các trường đại học được tự chủ trong xác định mức điểm tối thiểu để nhận hồ sơ xét tuyển vào các ngành không đặc thù.
Ở năm 2018, ngay khi không còn quy định sàn tối thiểu, nhiều trường đã hạ sàn ở mức rất thấp.
Năm nay, dù phổ điểm tăng nhưng vẫn có hàng loạt.
Trường thông báo điểm sàn ở mức 12, 13 điểm.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 8, các thí sinh trúng tuyển tại các trường sẽ phải đến làm thủ tục nhập học.
Đối với các trường không tuyển đủ thí sinh trong đợt 1, có thể tiếp tục tuyển sinh nguyện vọng 2 từ ngày 28 tháng 8.